Liên quan đến xung đột tại Gaza, quân đội Israel cho biết giao tranh với Hamas đang diễn ra dữ dội tại thành phố lớn thứ hai ở Gaza là Khan Yunis, ở miền nam giải đất ven biển này, trong bối cảnh cộng đồng quốc tế vẫn đang tìm cách khôi phục lệnh ngừng bắn nhân đạo giữa hai bên.
Ngày 5 tháng 12, máy bay chiến đấu của Israel đã thả hàng trăm quả bom và tên lửa các loại. Đồng thời, lực lượng bộ binh với sự yểm trợ của xe tăng và xe thiết giáp tiến sâu vào dải Gaza.
Trong ngày tấn công ác liệt nhất kể từ khi bắt đầu chiến dịch đổ bộ vào giải đất này.
Về phía Hamas, lực lượng này cũng tiếp tục phóng rocket và tên lửa về phía các thành phố của Israel.
Giới chức y tế và an ninh Palestine cho biết đã có ít nhất 65 người thiệt mạng trong cuộc không kích của Israel vào khu dân cư ở miền Trung và miền Nam dải Gaza.
Trong khi đó, thành phố Khan Yunis đã trải qua các cuộc tấn công dữ dội chưa từng có bởi pháo kích và oanh kích.
Đụng độ trên bộ giữa binh sĩ Israel và các tay súng Hamas cũng xảy ra ở phía đông và phía bắc thành phố này.
Chính quyền Palestine thông báo đến nay đã có 15.900 người Palestine thiệt mạng trong chiến dịch tấn công của IDF tại dải Gaza.
Trong đó có 250 nhân viên y tế.
Về phần mình, tư lệnh miền Nam của lực lượng phòng vệ Israel IDF cho biết tổng cộng 80 binh sĩ thiệt mạng kể từ khi phát động chiến dịch tấn công trên bộ nhằm vào Gaza.
Chính phủ Israel cũng dự báo tình hình chiến sự sẽ khó khăn hơn trong giai đoạn tới.
Tòa án Hiến pháp Peru đã ra phán quyết trả tự do ngay lập tức cho cựu Tổng thống Alberto Fujimori.
Người hiện đang thụ án 25 năm tù vì vi phạm nhân quyền và tham nhũng.
Tòa án có thẩm quyền cao nhất tại quốc gia Nam Mỹ này cho biết lời kêu gọi ân xá cho ông Fujimori vì lý do nhân đạo, do cựu lãnh đạo này đang trong tình trạng sức khỏe yếu là có cơ sở.
Tòa án Hiến pháp Peru trước đó đã đưa ra phán quyết có lợi cho ông Fujimori vào năm 2022.
Song quyết định này sau đó đã bị đình chỉ trước áp lực của Tòa án Nhân quyền Liên Mỹ.
Luật sư riêng của ông Fujimori xác nhận cựu tổng thống Peru sẽ được trả tự do vào ngày 6 tháng 12.
Năm 2009, ông Fujimori bị kết án 25 năm tù giam vì tội ra lệnh cho một biệt đội thực hiện các vụ ám sát hồi đầu những năm 90 của thế kỷ trước nhằm trấn áp phong trào chống đối Con đường sáng.
Ngoài ra, cựu lãnh đạo Peru cũng bị buộc tội tham nhũng và lạm dụng quyền lực.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson đã nhắc lại yêu cầu được cung cấp thêm thông tin về chiến lược đối với Ukraine và yêu sách của Đảng Cộng Hòa đòi chính quyền thay đổi chính sách nhập cư.
Zelensky sẽ phát biểu trước Thượng viện Mỹ trong cuộc họp kín ngày 5 tháng 12 thông qua liên kết video.
Ông có ý định kêu gọi các thượng nghị sĩ Mỹ tài trợ thêm cho nhu cầu của Ukraine.
Trong một diễn biến đáng chú ý khác, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã yêu cầu Chủ tịch Hội đồng châu Âu loại bỏ việc xem xét kết nạp Ukraine vào Liên minh châu Âu EU tại hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo của khối vào tuần tới.
Trong bức thư gửi Chủ tịch Hội đồng châu Âu, người sẽ chủ trì hội nghị thượng đỉnh nói trên tại Bruxelles, Bỉ, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đồng thời cho rằng không nên đưa việc xem xét hàng tỷ đô la Mỹ viện trợ cho Ukraine vào chương trình nghị sự. Alimentaire, les questions de support pour le droit international. Thank you, Mr. President. Madam President.
Theo ông Orbán, nhiều khả năng cả hai chủ đề này sẽ không nhận được sự đồng thuận rộng rãi của các lãnh đạo các nước EU.
Thủ tướng Orbán nhấn mạnh rằng trước tiên cần phải có cuộc thảo luận chiến lược về vấn đề kết nạp Ukraine vào Liên minh châu Âu.
ông cũng khuyến nghị hội đồng châu âu cần tránh ép buộc các thành viên
Cẩn tránh ép buộc các thành viên đưa ra quyết định liên quan vấn đề này do cho rằng điều đó có thể hủy hoại sự đoàn kết của EU. Luxemburgo, Jean Asselborn, a União Europeia está prestes a dizer à Rússia
Hiện văn phòng của Chủ tịch Michel chưa đưa ra bình luận về bức thư trên.
Các quyết định về việc mở rộng khối và xem xét lại ngân sách dài hạn của khối, bao gồm 50 tỷ euro, tương đương với 54,1 tỷ đô la Mỹ.
Viện trợ cho Kiev phải được tất cả 27 quốc gia thành viên nhất trí.
Ukraine đang trông cậy vào nguồn tài trợ của EU để giúp nền kinh tế nước này đứng vững trong năm tới.
Liên minh châu EU muốn có các giải pháp thông qua thương lượng trong bối cảnh thâm hụt thương mại giữa các nước thành viên EU và Trung Quốc ngày càng tăng.
Tuyên bố được Chủ tịch Ủy ban châu EC Ursula von der Leyen đưa ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh giữa EU và Trung Quốc.
Chủ tịch von der Leyen nhấn mạnh về kinh tế, châu Âu không tìm cách xa rời Trung Quốc mà muốn giảm rủi ro cho các mối quan hệ.
Theo bà, EU nhận thấy thâm hụt thương mại giữa các nước thành viên của khối với Trung Quốc ngày càng tăng.
Trong 2 năm qua, tình trạng mất cân bằng thương mại.
Tăng gấp đôi lên tới gần 400 tỷ euro tính đến nay.
Quan chức EU nhấn mạnh các nhà lãnh đạo châu Âu sẽ không chấp nhận việc quan hệ thương mại dần mất cân bằng.
EU có các công cụ để bảo vệ thị trường của khối, song muốn có các giải pháp thông qua thương lượng.
Đây là những lựa chọn đang được cân nhắc.
Chủ tịch EU cho rằng Trung Quốc nên xem xét cẩn thận những lựa chọn này.
Dự kiến, bà von der Leyen và Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel sẽ tới Bắc Kinh vào ngày 7 tháng 12 tới để tham dự hội nghị thượng đỉnh EU Trung Quốc.
Đây sẽ là hội nghị thượng đỉnh trực tiếp đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo EU với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Lý Cường kể từ năm 2000.
Nội dung hội nghị tập trung vào vấn đề thương mại song phương và các cuộc xung đột tại Ukraine và Trung Đông.
Thẻ quốc gia của Nga tuyên bố thẻ thanh toán Mir của Nga đã được chấp thuận tại Cuba và có thể được sử dụng tương tự như thẻ Visa hay Mastercard. Thẻ Mir của Nga đã được chấp thuận ở thủ đô La Habana và khu nghỉ dưỡng nổi tiếng Varadero của Cuba. Du khách Nga giờ đây có thể thanh toán bằng thẻ Mir tại các cửa hàng, khách sạn, nhà hàng và các công ty.
thẻ mir của nga đã được chấp thuận ở thủ đô la habana và khu nghỉ dưỡng nổi tiếng
thẻ mir của nga đã được chấp thuận ở thủ đô la habana và khu nghỉ dưỡng nổi tiếng
Thanh toán quốc tế Mir ra mắt năm 2015 đã được chấp nhận ở một số nước như Thổ Nhĩ Kỳ, Hàn Quốc, Belarus, Armenia, Kazakhstan.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Bộ Y tế Indonesia đã kêu gọi người dân đeo khẩu trang sau khi phát hiện các trường hợp viêm phổi do vi khuẩn Mycoplasma ở thủ đô Jakarta.
Cục trưởng phòng chống và kiểm soát các bệnh truyền nhiễm thuộc Bộ Y tế Imran Pambudi cho biết đã nhận được báo cáo về các ca mắc viêm phổi từ các cơ sở y tế. Kasus yang misterius pada anak-anak ini juga dilaporkan terjadi di Belanda.
Hiện Sở Y tế Jakarta đang tiến hành tìm hiểu.
Ông Pambudi cho hay Bộ Y tế đang cố gắng xác nhận số lượng bệnh nhân với Sở Y tế Jakarta.
Dựa vào thông tin mới nhất từ các cơ sở điều trị, số bệnh nhân này đều có các triệu chứng nhẹ và được điều trị ngoại trú.
Trước đó, ông Pambudi thông báo rằng Mycoplasma, nguyên nhân chính gây bùng phát viêm phổi trẻ em tại Trung Quốc.
Là loại vi khuẩn phổ biến gây nhiễm trùng đường hô hấp trước khi xuất hiện dịch COVID-19.
Bộ Y tế Indonesia cũng công bố 8 khuyến nghị của WHO tới người dân nhằm ngăn chặn sự lây lan của mycoplasma.
Trong đó có đeo khẩu trang, tiêm vaccine phòng cúm, COVID-19 và các mầm bệnh đường hô hấp khác.
Bộ Nông nghiệp và Thực phẩm Pháp đã nâng nguy cơ của cúm gia cầm ở nước này từ trung bình lên cao sau khi phát hiện các trường hợp mắc bệnh mới.
Theo đó, Pháp đã phát hiện ổ dịch cúm gia cầm đầu tiên trong mùa dịch này tại một trang trại ở Tây Bắc đất nước.
Điều này đã buộc các trang trại phải nhốt gia cầm để ngăn chặn virus cúm gia cầm rất dễ lây lan này.
Cúm gia cầm đã dẫn đến việc tiêu hủy hàng trăm triệu con gia cầm trên toàn thế giới trong những năm gần đây.
Dịch bệnh thường tấn công vào mùa thu đông và đã lan rộng ở nhiều nước châu Âu trong những tuần qua, bao gồm Đức, Hà Lan và Bỉ.
Mặc dù cúm gia cầm vô hại trong thực phẩm, nhưng sự lây lan của nó là mối lo ngại đối với các chính phủ và ngành chăn nuôi gia cầm.
Do sự tàn phá mà nó có thể gây ra cho đàn gia cầm, khả năng bị hạn chế thương mại và nguy cơ lây truyền sang con người.
Thưa quý vị, ở những vùng đất khô cằn của Ai Cập, nơi sông Nin từ lâu đã là huyết mạch cho nông nghiệp.
Một cuộc cách mạng mang tính đột phá đang bén rễ sâu trong nền nông nghiệp, đó là phương pháp canh tác không cần đất.
Dù vẫn còn những hạn chế, nhưng xu hướng này thực sự mang lại những hiệu quả thiết thực.
Đặc biệt trong bối cảnh biến đổi khí hậu và nguy cơ mất an ninh lương thực tại nhiều khu vực trên thế giới.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
phương pháp này rất thực tế nhất là trong bối cảnh ai cập đang đối mặt với tình trạng khan hiếm nước và nhiều nơi trên thế giới cũng vậy
Sang các phương pháp bền vững, tiết kiệm nước. أو الزراعات المائية هي أحد التكنيكس الزراعية اللي بتخلينا إن إحنا نقدر ننتج منتجات عالية الجودة بشكل كبير جدا، بشكل محكوم ودقيق، Phương pháp canh tác không dùng đất mang lại những nông sản với giá trị cao và phương pháp kiểm soát vô cùng chính xác. Phương pháp thủy canh giúp tiết kiệm tới 90% lượng nước tưới tiêu bởi nước được dùng đi dùng lại trong một chu trình khép kín. من خلال Phương pháp này rất thực tế, nhất là trong bối cảnh Ai Cập đang đối mặt với tình trạng khan hiếm nước và nhiều nơi trên thế giới cũng vậy. Ngoài ra, thủy canh cũng tiết kiệm tới 60% lượng phân bón, đặc biệt. ال technology في الزراعة المائية بتوفر حوالي 90.
Khi lượng phân bón tăng giá mạnh trong 3-4 năm trở lại đây. Theo Liên Hợp Quốc, Ai Cập đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nước mỗi năm và nước sẽ trở nên khan hiếm vào năm 2025.
Do biến đổi khí hậu và một con đập vừa được Ethiopia xây dựng ngay trên một trong những nhánh chính của sông Nin.
Trong khi đó, diện tích đất trồng vốn chiếm chưa tới 5% diện tích đất của Ai Cập đang ngày càng bị thu hẹp do đô thị hóa và 95% đất còn lại đều là sa mạc.
Thách thức mà ngành nông nghiệp Ai Cập đang phải đối mặt đó là tình trạng thiếu đất trồng và nước tưới.
Khi dân số ngày càng tăng thì lượng nước dùng cho tưới tiêu sẽ giảm.
Đây là vấn đề lớn, bởi diện tích đất nông nghiệp đáng lẽ cần tăng tỷ lệ thuận với dân số, thu nhập từ xuất khẩu nông sản cũng cần tăng.
Phương pháp canh tác không dùng đất đã phần nào giải quyết được vấn đề.
Bên cạnh những lợi ích về kinh tế, thủy canh còn giúp người nông dân thu hoạch nông sản trong thời gian ngắn hơn với chất lượng cao hơn.
Nếu chúng tôi áp dụng phương pháp này trên diện tích 10.000 feddans, tương đương với khoảng gần 5.000 hecta.
Chúng tôi có thể sản xuất ra 2 triệu tấn rau, chiếm tới một nửa lượng rau xuất khẩu của Ai Cập và mang lại giá trị 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Phương pháp thủy canh có thể đảm bảo nguồn thực phẩm ổn định, nhưng không phải mọi loại nông sản đều thích nghi tốt với phương pháp này.
Trong đó có những loại thực phẩm mang tính chiến lược với nhiều quốc gia.
Ngoài ra, một hạn chế nữa của phương pháp thủy canh đó là chi phí mà các doanh nghiệp start-up phải trang trải khi xây dựng dự án.
Phương pháp canh tác không dùng đất không được áp dụng phổ biến với một số loại cây như lúa, lúa mì, lúa mạch hay ngô.
Thủy canh chỉ phù hợp với những loại cây ăn lá và rau đơn giản.
Các nông trại ở Ai Cập hay các nước khác đều áp dụng thủy canh cho những loại rau này.
Tuy nhiên, nếu so với những hạn chế thì hiệu quả mà phương pháp này mang lại thực sự chiếm ưu thế đáng kể hơn.
Là một nhà đầu tư, tôi thấy phương pháp này mang lại lợi nhuận hơn so với nông nghiệp truyền thống.
Nếu so sánh về sản lượng thì một phét đan đất cho ra 3 đến 4 tấn nông sản mỗi năm.
Nhưng bằng phương pháp thủy canh thì chỉ 0,5 phét đan đã tạo ra tới hơn 120 tấn nông sản.
Ngoài những lợi ích trước mắt, canh tác không dùng đất còn đồng thời góp phần vào sự.
Bền vững môi trường, phù hợp với nỗ lực toàn cầu nhằm chống biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, chính phủ Ai Cập luôn tạo điều kiện để những sáng kiến nông nghiệp mới được phát triển, góp phần ổn định an ninh lương thực đất nước.